Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại buổi kiểm tra tình hình đầu tư xây dựng tuyến cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Cần Thơ và các công trình dự án hạ tầng giao thông khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thông báo kết luận nêu rõ các dự án đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông vận tải khu vực đồng bằng sông Cửu Long còn nhiều khó khăn vướng mắc.
Điều này đòi hỏi Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành địa phương phải tiếp tục sát sao hơn nữa mới đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Nhất là đề ra các giải pháp để kịp thời xử lý vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ các công trình, dự án trọng điểm trong vùng.
Về phương án quản lý, khai thác tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính khẩn trương thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại văn bản số.

Nhưng Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý hỗ trợ từ ngân sách nhà nước cho dự án. Điều này thể hiện quyết tâm rất cao của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong việc triển khai dự án này.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục nghiên cứu đầu tư tuyến đường cao tốc Cần Thơ - Cà Mau trong kế hoạch đầu tư giai đoạn 2021-2026, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh triển khai đầu tư xây dựng các dự án hạ tầng giao thông tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long theo quy hoạch đã được phê duyệt.